Không khí lạnh tăng cường, thời tiết rét đậm ở miền Bắc đã làm gia tăng số người bị tai biến mạch máu não.
Đây là bệnh nếu không xử lý kịp thời có thể nguy hiểm đến tính mạng, dẫn đến tử vong.
Nhất là người già có sức đề kháng kém hay người có sẵn bệnh lý nền như tim mạch, huyết áp cần hết sức thận trọng.
Ghi nhận tại các bệnh viện, số lượng bệnh nhân nhập viện vì tai biến đã có chiều hướng gia tăng.
Thời tiết giá rét, thay đổi đột ngột, một số nơi có mưa.
Đây là yếu tố nguy cơ và là một trong những nguyên nhân khiến cho tình trạng các mạch máu bị co giãn mạch quá mức.
Có thể gây đứt, vỡ mạch máu não, dẫn đến xuất huyết não.

đây là nguyên nhân khiến tình trạng các mạch máu bị co giãn mạch có thể gây đứt vỡ mạch máu não dẫn đến suốt huyết não
Bác sĩ khuyến cáo, người có sẵn bệnh lý nền như tim mạch, huyết áp, đái tháo đường sẽ có nguy cơ bị tai biến mạch máu não cao hơn.
Người dân nên chủ động có biện pháp bảo vệ sức khỏe vào những ngày giá rét như thế này, tránh thay đổi môi trường đột ngột, cơ thể không kịp thích ứng.
Để phòng tránh tai biến mạch máu mùa đông thì đối với những người bệnh nhân có yếu tố nguy cơ thì cần kiểm soát tốt cái yếu tố nguy cơ như là kiểm soát tốt huyết áp, kiểm soát tốt về tiểu đường, dùng các thuốc về mỡ máu.
Và không tránh các thói quen có hại như là không hút thuốc lá, hạn chế rượu bia, tránh các stress, tránh căng thẳng.
Và trong mùa đông thì phải tránh nơi gió lùa, đảm bảo đủ ấm, tránh căng thẳng không cần thiết.
Tai biến mạch máu não, đột quỵ là bệnh rất nguy hiểm, cần đưa bệnh nhân đến ngay cơ sở y tế gần nhất để được cấp cứu kịp thời, tránh trường hợp đáng tiếc xảy ra.